Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng chính của rãnh áp thấp đi qua Bắc Trung Bộ.
Nên cả nước ta trong đêm nay và ngày mai đều có mưa rông mạnh trên diện rộng.
Cụ thể là nơi có rãnh áp thấp đi qua.
Vì thế thời tiết ở miền Trung có mưa rông mạnh lúc chiều tối.
Với nơi tập trung mưa nhiều nhất là tại khu vực Bắc Trung Bộ.
Lượng mưa được dự báo có thể lên tới 30 50 mm trong vòng 24 h.
Có nơi lên trên 70 mm.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió rất mạnh.
Vì thế người dân tại các tỉnh miền Trung cần hết sức lưu ý.
Do có mưa nên nền nhiệt tại đây vẫn ở ngưỡng mát mẻ.
Đêm nay ngày mai giao động từ 24 đến 33.
Độ. Dãnh áp thấp có trục đi qua khu vực Bắc Trung Bộ.
Kết hợp với gió mùa Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh dần.
Nên tại cả Tây Nguyên và Nam Bộ đều có mưa rào và rông mạnh.
Cục bộ có nơi có mưa to đến rất to.
với lượng mưa phổ biến từ 40 70 mm trong vòng 24 h.
Có nơi lên trên 100 mm.
Trong cơn rông cũng cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Nên.
Nhiệt trên cả hai khu vực chưa có nhiều biến động.
Cao nhất ngày mai tại Tây Nguyên từ 28 đến 31 độ.
Khu vực Nam Bộ từ 30 đến 33 độ.
Trở ra tới Bắc Bộ, nằm ở rìa phía bắc của rãnh áp thấp.
Lại có thêm tác động của những luồng ẩm do đới gió đông.
Đến đông nam của khối không khí biển mang lại.
Vì thế trong đêm nay và sáng mai.
Miền Bắc tiếp tục duy trì những cơn mưa rào và rông.
Riêng các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Lạng Sơn, Bắc Giang.
Cao Bằng, Thái Nguyên, Tuyên Quang, Hà Giang, Lào Cai và Yên Bái.
Cục bộ có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa từ 40 tám mươi mm trong vòng 24 h, có nơi trên 100 mm.
Cũng nhờ có những cơn mưa mà nhiệt độ trong đêm nay và ngày mai.
Ở Bắc Bộ không cao, giao động từ 21 đến 34 độ.
Đến với Biển Đông, hầu khắp các vùng biển ngoài khơi.
Ven bờ đều có mưa rào và rông ở mức dài rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Tại quần đảo Hoàng Sa gió nhẹ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có gió Tây Nam cấp 4.
4, cấp 5. Nền nhiệt tại cả hai quần đảo sẽ đều không vượt quá ngưỡng 32 độ.
Khu vực Hà Nội đêm và sáng nhiều mây.
Có lúc có mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Ngày nắng gián đoạn, gió đông nam cấp 2.
Cấp 3. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.